Hưng Yên là tỉnh có nhiều tuyến đường có mật độ giao thông cao như là quốc lộ 5, quốc lộ 39, quốc lộ 38, đường liên tỉnh Hưng Yên Hà Nội.
Hiện nay thì tại một số nút giao thông đang có những bất cập gây mất an toàn, tiềm ẩn tai nạn giao thông và sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại nút giao thông giao cắt giữa quốc lộ 39 và đường tỉnh lộ 200 thuộc địa phận xã Thiện Phiến, huyện Tiên Lữ.
Do việc xây dựng vòng xuyến giao thông lệch một bên nên phương tiện ô tô, xe máy đi từ hướng cầu Chiếu Dương về thành phố Hưng Yên đến nút giao thông.
Nhiều xe không chạy theo biển báo, có xe đi thẳng, có xe rẽ phải bám vào vòng xuyến rồi đi tiếp dẫn đến nguy cơ tai nạn cao.
Khu vực ngã tư tại thị trấn Văn Giang, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên cũng là một điểm nóng.
Xe container và xe tải né trạm thu phí trên quốc lộ 5, chạy qua nút giao thông này nhiều, trong khi đó nút giao hẹp.
Đảo phân luồng rất nhỏ là nguyên nhân gây ra tai nạn giao thông tại nút giao thông này.
Ở khu vực ngã ba giao giữa quốc lộ 39 và đường Đồng Lý, thị trấn Lương Bằng, huyện Kim Động, chợ họp ngay ven đường, người mua bán tấp lập đã ảnh hưởng đến hoạt động giao thông trong khu vực.
Tình trạng đấu nối, phân luồng, họp chợ vi phạm an toàn giao thông ở một số nút ngã ba, ngã tư không chỉ trở thành mối đe dọa với người tham gia giao thông.
Mà còn làm phức tạp về tình hình trật tự giao thông trên địa bàn.
Đòi hỏi các cơ quan chức năng tỉnh Hưng Yên cần sớm đưa ra các biện pháp bảo đảm an toàn giao thông phù hợp, hạn chế thấp nhất những vụ tai nạn thương tâm đáng tiếc có thể xảy ra.